Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống số của truyền hình Công an Nhân dân.
Chương trình phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.
Thưa quý vị, hiện nay việc hỗ trợ người dân cài đặt sử dụng ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Đang được công an các địa phương triển khai tích cực ở cơ sở.
Mục tiêu đặt ra là mỗi người dân đều có tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Và có tham gia dịch vụ trực tuyến khi giải quyết các thủ tục hành chính trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Vậy thì vì sao người dân phải cài đặt ứng dụng VNeID?
Ứng dụng này mang lại những lợi ích gì?
Nội dung này sẽ có trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Trong thời gian vừa qua, Chính phủ đã tập trung chỉ đạo đẩy mạnh 53 dịch vụ công thiết yếu.
Theo đề án 06 và quyết định 422 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến nay, đã cung cấp 25 dịch vụ công thiết yếu trên môi trường điện tử.
Tuy nhiên, còn 18 dịch vụ công chưa hoàn thành cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đề xuất Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo người đứng đầu các đơn vị bám sát lộ trình đề ra tại quyết định 422.
Khẩn trương hoàn thành cung cấp các dịch vụ công thiết yếu trên môi trường điện tử.
Theo đó, Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Văn phòng Chính phủ.
Sớm xây dựng hệ thống giám sát theo dõi, đánh giá, đôn đốc việc triển khai.
Liên quan đến cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để mang lại lợi ích cho người dân.
Bộ Thông tin và Truyền thông khẩn trương rà soát, sửa đổi, bổ sung các văn bản.
Liên quan theo hướng đẩy mạnh sử dụng, phát triển nền tảng định danh điện tử VNeID.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Công an tập trung triển khai các giải pháp.
Về đồng bộ dữ liệu thuế, sử dụng căn cước công dân, định danh điện tử là mã số thuế.
Điện tử để nâng cao hiệu quả thu thuế. Cần phải xây dựng hệ sinh thái giám sát an ninh Make in Việt Nam.
Hiện nay, việc sử dụng camera giám sát an ninh đang trở nên phổ biến trong các gia đình, đơn vị, tổ chức.
Tuy nhiên, việc không có quy chuẩn cụ thể, thống nhất của hệ thống camera.
Cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ bị tấn công mã độc, lộ lọt thông tin.
Chính vì vậy, việc xây dựng một mạng lưới camera an ninh và an toàn Make in Việt Nam.
Là yêu cầu cấp thiết.
Mới đây, các đơn vị doanh nghiệp công nghệ đã chia sẻ thông tin về hệ sinh thái giám sát an ninh Make in Việt Nam.
Kiến trúc tổng thể của hệ thống camera an ninh quốc gia, các thiết bị mạng an toàn.
Và giải pháp tổng thể đảm bảo an ninh an toàn cho hệ thống camera giám sát.
Từ đó góp phần tăng cường tính hiệu quả cho công tác quản lý, điều hành đối với camera giám sát.
Để bảo đảm an toàn thông tin trong các lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội.
Quý vị đã cài đặt ứng dụng định danh điện tử VNeID trên điện thoại di động của mình chưa?
Hoàng Long cũng đã cài đặt ứng dụng VNeID này rồi.
Và cảm thấy là rất tiện lợi khi mình có thể sử dụng VNeID để thực hiện các thủ tục hành chính trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Ngay sau đây, hãy cùng phóng viên của chúng tôi tìm hiểu rõ hơn về ứng dụng này.
Có lẽ đến thời điểm này thì nhiều công dân sẽ có chung một thắc mắc là.
tại sao chúng ta đã có thể sử dụng vneid này
Một chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip.
Mà lại phải cài đặt ứng dụng VNeID trên thiết bị di động.
Vậy ứng dụng VNeID dùng để làm gì?
VNeID, ứng dụng định danh điện tử do Bộ Công an phát triển.
Trên nền tảng ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân.
VNeID có giá trị sử dụng thay thế các giấy tờ truyền thống.
Định danh công dân trên môi trường kỹ thuật số.
Cung cấp các tiện ích phát triển công dân số, chính phủ số, xã hội số.
Áp dụng cho người đang sống và du lịch tại Việt Nam.
Các chức năng nổi bật được tích hợp trên VNeID.
Tích hợp giấy tờ cá nhân dạng điện tử.
Khai báo di chuyển trong nước và di biến động dân cư.
Khai báo y tế toàn dân.
Đăng ký thường trú, tạm trú, tạm vắng.
Không may bị mất hết các giấy tờ tùy thân.
Ông Hưng đã đến trình báo tại công an phường Vĩnh Tuy.
Song, cũng rất may vì trước đó, ông đã tích hợp tất cả giấy tờ.
Lên tài khoản định danh điện tử của mình.
Vì vậy, ông có thể sử dụng VNeID thay cho các giấy tờ tùy thân.
Khi thực hiện các giao dịch trong thời gian chờ đợi tìm lại giấy tờ.
Trước đây thì là nó chưa có cái căn cước công dân.
Với cả cái VNID này này.
Thì là khi mỗi một khi mà người ta có một cái trục trặc gì đấy.

thì là nó rất là vất vả
Tôi là người đang bị mất.
Thế mà tôi đã cài đặt ở trong này rồi.
Thì tất cả mọi cái thông tin là cần.
Nó đã có sẵn ở trong này rồi.
Thời gian gần đây, trong quá trình kiểm tra cư trú.
Tại các khu nhà trọ.
Lực lượng cảnh sát khu vực công an phường Vĩnh Tuy.
Cũng đã thực hiện việc kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Bằng ứng dụng VNeID.
Chúng tôi là cũng hướng dẫn tuyên truyền người dân.
Các cái giấy tờ được tích hợp.
Trên cái tài khoản định danh điện tử.
Mức 2 là sau này sẽ có thể.
Sẽ đạt được thay thế cho các cái tờ giấy.
Để người dân nắm được.
Và hiểu được cái lợi ích của cái việc này.
Qua đó đã đẩy mạnh được cái phong trào.
Cũng như là người dân đi làm.
Cái tài khoản định danh điện tử.
Đây là lần đầu tiên anh Nguyễn Đức Tiến.
Đi khám sức khỏe phục vụ việc nộp hồ sơ.
Đổi bằng lái xe trực tuyến.
Sau khi kết thúc quy trình khám.
Anh Tiến được nhận bản giấy kết quả khám.
Đồng thời dữ liệu khám sức khỏe của anh.
Cũng liên thông lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Nhờ dữ liệu khám sức khỏe được liên thông.
Anh có thể sử dụng ứng dụng VNeID.
Để thực hiện các thủ tục hành chính khác.
Khi mà cấp cái dịch vụ trực tuyến online như này.
Thì nó sẽ thuận tiện hơn.
Trong cái việc.
Bọn em có thể tự đăng ký.
Và tự xử lý cái.
Giấy tờ của mình.
Chứ không phải là phải đến tận nơi.
Dịch vụ công như ngày xưa.
Có thể.
Giảm bớt những cái thời gian di chuyển.
Và những cái chi phí.
Mà em phải bỏ ra như kiểu.
Để làm hay là.
Chi phí đi lại xăng xe.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện kết nối.
Chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về bảo hiểm với nhiều cơ sở dữ liệu quốc gia.
Cơ sở dữ liệu chuyên ngành khác.
Phục vụ quản lý nhà nước và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Đến thời điểm hiện tại.
Toàn quốc có khoảng 1.080 cơ sở khám chữa bệnh.
Đã gửi gần 700.
Dữ liệu giấy khám sức khỏe.
Lái xe lên hệ thống.
Khoảng 1.170 cơ sở khám chữa bệnh.
Đã gửi hơn 200.000 dữ liệu giấy chứng sinh.

Đã gửi hơn 2.000 dữ liệu.
Liên quan đến giấy báo tử.
Trong 6 tháng đầu năm 2024.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã tiếp nhận.
Khoảng 45 triệu hồ sơ giao dịch điện tử trực tuyến.
Tôi được biết là đến hiện tại.
Thời điểm hiện tại thì chúng ta cũng đã có gần.
50 triệu tài khoản.
Được xác thực phê duyệt rồi.
Như vậy là 50 triệu tài khoản.
Được định danh điện tử này.
Nó sẽ là một cái tiền đề rất là quan trọng.
Để chúng tôi sử dụng trong cái ứng dụng.
VSID của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng như cổng dịch vụ công bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để tích hợp các dịch vụ công và thông tin.
Để tăng cái tính tiện ích.
Và đồng thời là người dân.
Cũng không phải có quá nhiều tài khoản.
Khi mà thực hiện các cái giao dịch điện tử.
Đối với cơ quan nhà nước trên môi trường mạng.
Với nhiều cách làm chủ động.
Phù hợp với từng địa bàn cơ sở.
Nhiều địa phương trên cả nước đã triển khai nhiều biện pháp.
Trong tuyên truyền hỗ trợ người dân.
Cài đặt và sử dụng ứng dụng VNeID.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tp Hồ Chí Minh cùng nhân viên cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất.
Lắp đặt hai hệ thống lưu động để hướng dẫn cấp.
Kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Mức độ 2 trên nền tảng ứng dụng VNeID.
Cho cán bộ, nhân viên sân bay và hành khách.
Đây là phương án sáng tạo.
Và linh hoạt của lực lượng công an.
Giúp tiết kiệm thời gian, chi phí.
Giảm nhiều khâu thủ tục cần giải quyết.
Ở sân bay Tân Sơn Nhất mình á.
Mà mở cái ứng dụng định danh điện tử.
Cho công dân gì thì rất là thuận tiện.
Cho hành khách đi lại máy bay.
Và cái thủ tục thì làm rất là nhanh.
Trong vòng chưa tới 5 phút.
Là đã xong một công văn.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết 6 tháng đầu năm 2000.
Về chuyển đổi số quốc gia.
Và đề án phát triển dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm 2030.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, Bộ Công an đã tiếp tục gương mẫu.
Đi đầu trong thực hiện các nhiệm vụ.
Chuyển đổi số quốc gia và thực hiện đề án 06.
cung cấp hai trăm hai mươi bảy trên hai trăm hai mươi
Dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Các đơn vị cần quyết liệt chỉ đạo.
Việc xây dựng và hoàn thiện.
Hệ thống cơ sở dữ liệu.
Nền tảng cho chuyển đổi số quốc gia.
Đẩy mạnh cái việc số hóa.
Tạo lập dữ liệu dùng chung.
Để cắt giảm các thủ tục hành chính.
Không để người dân phải khai báo thông tin nhiều lần.
Thống nhất thực hiện.
Tạo dữ liệu tư pháp.
Trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trên toàn quốc để phục vụ cho việc.
Giải quyết thủ tục hành chính thuận lợi hơn.
Cho người dân, cho doanh nghiệp.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Nhấn mạnh các bài học thành công từ công tác.
Chuyển đổi số, trong đó có vai trò của người đứng đầu.
Phát triển hạ tầng phải đồng bộ.
Toàn diện, liên thông, nhanh chóng.
Hiện đại hóa hạ tầng số, tạo động lực.
Cảm hứng để người dân và doanh nghiệp tham gia.
Tích cực hơn vào chuyển đổi số.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị cần phải tạo.
Đột phá hơn nữa với quan điểm toàn dân.
Toàn diện, tổng thể, không để ai.
Bị bỏ lại phía sau trong chuyển đổi số.
Trong đó tập trung vào 4 ưu tiên cụ thể.
Tôi đề nghị là.
Bốn cái ưu tiên này.
Ưu tiên phát triển cơ sở dữ liệu.
Ưu tiên phát triển.
Dịch vụ công.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Thuận lợi hơn.
Rồi ưu tiên phát triển.
Chuyển đổi số.
Và ưu tiên cho.
Đảm bảo an ninh mạng và an toàn.
Mà đã gọi là ưu tiên rồi thì chúng ta phải.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Rồi tập trung nguồn lực.
Cả về cơ sở vật chất.
Tài chính và con người.
Và cái thứ ba là.
Phải tập trung.
Cải cách xây dựng.
Và tháo gỡ những cái nút thắt.
Những cái khó khăn.
Trong quá trình tổ chức thực hiện.
Bộ Công an đã hoàn thành.
Về cơ bản cấp 100.
Căn cước công dân gắn chip.
Cho công dân.
Đủ điều kiện.
Trên địa bàn toàn quốc.
Cấp trên 48 triệu.
Tài khoản định danh điện tử.
Cho công dân.
Vượt chỉ tiêu.
Thủ tướng Chính phủ giao.
Dịch vụ công trực tuyến.
Được đẩy mạnh.
Với gần 8 triệu tài khoản.
Và 20,7 triệu hồ sơ.
Nộp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Hàng chục dịch vụ công thiết yếu.
Được triển khai.
Ở mức độ 3, 4.
Giúp tiết kiệm hàng năm.
Trên 2,5 nghìn tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc tích hợp thông tin.
Lưu trữ và sử dụng.
Các giấy tờ cá nhân.
Trên ứng dụng VNeID.
Đã tạo thuận lợi.
Cho công dân.
Khi thực hiện.
Các giao dịch hành chính trực tuyến.
Trên môi trường điện tử.
Nhiều người dân.
Cũng thắc mắc.
Về tính bảo mật.
Của ứng dụng VNeID.
Và thông tin cá nhân.
Của người dân.
Tích hợp trên ứng dụng này.
Có nguy cơ.
Bị lộ lọt hay không.
Trong chương trình.
Nhịp sống số tuần sau.
Những chuyên gia an ninh mạng.
Và bảo mật hàng đầu Việt Nam.
Sẽ giải đáp.
Những thắc mắc này.
Kính mời quý vị.
Chú ý đón xem.
thời lượng của chương trình
Nhịp sống số tuần này.
Của chúng tôi cũng đã hết.
Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại quý vị.
vào lúc mười chín h bốn mươi năm
Thứ năm hàng tuần.
Trên kênh INTV.